Với phương châm phòng ngừa là chính, lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy tỉnh Tuyên Quang đã tiến hành rà soát, xác định các điểm nguy hiểm để hướng dẫn bảo đảm an toàn cho các phương tiện, nhất là khu vực bến đò ngang có nước chảy xiết khi mùa mưa bão đang đến gần.
Tuyên Quang hiện có 31 bến thủy nội địa, 39 bến đò ngang sông với 788 phương tiện đã đăng ký. Để bảo đảm an toàn giao thông đường thủy, lực lượng chức năng đã yêu cầu ký cam kết và nhắc nhở 100% các chủ phương tiện tàu thủy, chủ bến phà, bến đò chở khách sông chấp hành luật giao thông đường thủy nội địa.

để bảo đảm an toàn giao thông đường thủy lực lượng chức năng đã yêu cầu ký để bảo đảm an toàn giao thông đường thủy lực lượng chức năng đã yêu cầu ký
để bảo đảm an toàn giao thông thủy lực lượng chức năng đã yêu cầu ký để bảo đảm an toàn giao thông thủy lực lượng chức năng đã yêu cầu ký